trong ngày có bảy năm trăm tám mươi bệnh nhân được chữa khỏi
Vết các ca mắc COVID-19 cùng nhiều công tác khác trong phòng chống dịch bệnh. Trước tình hình đó, sự quan tâm tăng cường lực lượng của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ sẽ góp phần cùng lực lượng công an tỉnh thực hiện có hiệu quả các mặt công tác kiểm soát dịch bệnh, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại địa phương. Phần tiếp theo, cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã bắt được đối tượng đâm xe làm một chiến sĩ cảnh sát cơ động bị thương. Số ca mắc COVID-19 tại Đông Nam Á tăng mạnh trước sự lây lan nhanh của biến chủng Delta. Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 22 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong 24 giờ qua đã thực hiện 181.660 xét nghiệm cho 720.341 lượt người. Trong ngày có 7.580 bệnh nhân được chữa khỏi. Việt Nam ghi nhận thêm 11.214 ca mắc COVID-19, trong đó 6 ca nhập cảnh và 11.208 ca ghi nhận ở trong nước.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã chiếm đến 7.988 ca.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 340.059 ca nhiễm.
Bộ Y tế cũng cho biết đã phê duyệt sử dụng thêm vaccine COVID-19 Pfizer BioNTech do Mỹ sản xuất với quy cách đóng gói 25 lọ một khay, 6 liều một lọ.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi công điện đến 4 tỉnh thành gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cùng các cơ quan có liên quan về việc tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện triệt để nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đảm bảo đạt mục tiêu ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh, đưa dịch vụ y tế đến gần với người dân nhất để người dân được tiếp cận nhanh nhất mọi lúc mọi nơi.
Phân loại F ngay tại xã phường.
Thị trấn để đảm bảo hỗ trợ, chăm sóc, quản lý phù hợp, hiệu quả.
Bố trí sẵn sàng nhân lực, phương tiện để kịp thời tiếp nhận, sơ cứu, cấp cứu, chuyển bệnh nhân diễn biến nặng lên điều trị tại các tuyến trên.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội để phát hiện sớm nhất các trường hợp F0.
Kịp thời ngăn chặn lây lan.
Ưu tiên cao nhất phân bổ vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí, kịp thời, an toàn, hiệu quả.
Đặc biệt, lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch để kêu gọi, vận động, giải thích, thuyết phục, hướng dẫn, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà, xã phường với xã phường.
Người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch. Tiếp tục ghi nhận 3.795 ca mắc COVID-19 mới trong vòng 24 giờ qua, Bình Dương sẽ thực hiện khóa.

Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã ký văn bản hỏa tốc về việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Thành phố Dị An sẽ áp dụng biện pháp đông cứng khóa chặt 7 ngày bắt đầu từ ngày 23 tháng 8.
Toàn bộ người dân các phường Dĩ An, An Bình, Đông Hòa và Tân Đông Hiệp được yêu cầu ở yên trong nhà 24 trên 24 giờ.
Lực lượng chức năng sẽ cung cấp lương thực, thực phẩm để hỗ trợ người dân trong thời gian áp dụng.
Đối với người dân ở các phường Bình An, Bình Thắng và Tân Bình.
Ngoài giãn cách theo chỉ thị 16, tất cả người dân được đề nghị không ra ngoài đường từ 18 giờ ngày hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Trong khi đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an về phòng chống dịch COVID-19 sáng ngày hôm nay.
Các đơn vị liên quan của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi họp bàn thống nhất từ 22 giờ đêm nay 22 tháng 8.
Tất cả các phương tiện vận tải luồng xanh.
Khi đi qua các chốt kiểm soát dịch tại 25 tỉnh thành phố phía Nam sẽ phải thực hiện khai báo y tế trên hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch của Bộ Công an.
Tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam chỉ đạo ngay các sở giao thông vận tải 25 tỉnh thành phố phía Nam.
Khi thực hiện việc cấp mã QR code ưu tiên hoạt động trên luồng xanh.
Phải yêu cầu tất cả các chủ doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh vận tải.
Tài xế, người bốc vác tiến hành khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Cục Cảnh sát Giao thông chỉ đạo tất cả các cán bộ chiến sĩ tại các trạm chốt kiểm soát dịch cửa ngõ 25 tỉnh thành phố phía Nam.
Giám sát thực hiện nghiêm yêu cầu kiểm tra mã QR code tại hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Đồng thời tăng cường hướng dẫn tuyên truyền các xe vận tải luồng xanh.
Phải chủ động việc khai báo y tế, không để xảy ra hiện tượng ùn tắc tại chốt.
Tránh gây nguy cơ lây nhiễm.
Hiện Bộ Công an, Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông đã thống nhất sử dụng một mã QR code.
Một tờ khai y tế với việc khai báo thông tin đơn giản trên nền tảng dữ liệu dân cư đảm bảo tính chính xác.
Đồng thời giúp việc truy vết F0, F1, F2 và hỗ trợ các chốt kiểm soát nhanh nhất.
Trong khi đó tại Hà Nội, từ 6 giờ sáng ngày hôm nay, tại 44 chốt kiểm soát dịch của công an các huyện thị xã thuộc thành phố Hà Nội.
Giáp danh với các tỉnh khác, người dân cũng sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế trên hệ thống phần mềm.
Quản lý công dân vùng dịch tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Trước đó, thì Hà Nội đã áp dụng việc khai báo trên hệ thống này tại 23 trạm chốt kiểm soát cửa ngõ.
Sau khi kê khai thông tin đầy đủ và có mã QR thì người dân chỉ cần trình mã QR để đối chiếu.
Mỗi mã QR có giá trị 72 tiếng đồng hồ.
Việc khai báo y tế online này thì sẽ giúp cho người dân trong việc đi.
Lại được thuận tiện và nhanh chóng hơn.
Tuyến đường liên tỉnh nối huyện Sóc Sơn, Hà Nội và huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Người dân tiến hành khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Thay vì kê khai bằng giấy, việc khai báo online được người dân thực hiện dễ dàng.
Một tuần, 2 tuần mới đi qua một lần thôi.
Nhưng mà cái ứng dụng này rất tốt bởi vì để đảm bảo kiểm soát được người dân mình đi đâu về đâu cho nó tốt để đảm bảo dịch.
Nhận cái này là rất chi là.
Nhanh gọn, tiện lợi cho mọi người, đôi khi nó tiết kiệm thời gian.
Thì chỉ khai báo một lần rồi mình lần sau mình đi thế này thì nó sẽ tiện lợi hơn cho rất nhiều.
Hiện người dân chỉ cần một lần khai báo điện tử thành công sẽ được cấp một mã qr.
Và sử dụng được nhiều lần tại nhiều trạm chốt kiểm soát dịch khác nhau.
Với mã QR, cán bộ tại trạm kiểm soát tiến hành quét mã và nhanh chóng xác định công dân đó được hoặc không được đi qua trạm kiểm soát.
Việc triển khai cái mã code này thì bà con nhân dân rất đồng tình ủng hộ.
Thì việc kiểm tra khai báo sức khỏe qua chốt thời gian nó lưu thông sẽ nhanh, thuận tiện để tránh việc ùn tắc, tập trung đông người.
Do hôm nay là ngày đầu tiên chốt kiểm soát dịch các huyện, thị xã Hà Nội giáp danh với các tỉnh khác.
Thực hiện việc khai báo y tế tại hệ thống phần mềm quản lý dân cư vùng dịch của Bộ Công an.
Vì vậy, nhiều người khi đến trạm chốt mới tiến hành khai báo.
Tuy nhiên, với hệ thống này cho phép người dân được chủ động khai báo trước thông tin cá nhân.
Thông tin y tế ngay tại nhà và xuất lưu mã qr khi đi qua trạm kiểm soát.
Công an huyện cũng xây dựng những cái hướng dẫn trình tự cụ thể từng bước và hướng dẫn cụ thể cho đến từng thôn.
Từng xã ở trên địa bàn huyện và đặc biệt là tại các chốt thôn ở xã cũng như là các chốt liên tỉnh ở đây.
Thì cán bộ từ y tế, quân sự, rồi cán bộ của đoàn thanh niên, các lực lượng phối hợp ở chốt đều có thể sử dụng thành thạo.
Những cái công nghệ này để ứng dụng trong việc khai báo y tế cho nhân dân được thuận lợi nhất.
Người dân hiện đi qua các chốt cần chuẩn bị giấy đi đường, chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân và mã QR được cấp khi kê khai thông tin tại địa chỉ suckhoe.dancưquocgia.gov.vn.
Công an tp Hà Nội cũng cho biết, bắt đầu từ ngày hôm nay, khi người dân đến làm việc tại tất cả trụ sở công an trên địa bàn thành phố.
Cũng sẽ được yêu cầu khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn.
Điều này giúp hỗ trợ kịp.
Thời công tác truy vết cũng như xử lý nghiêm các trường hợp cố tình khai báo sai sự thật thông tin cá nhân và lịch sử di biến động.
Xin được nhắc lại, hiện tại 63 trạm chốt kiểm soát dịch ở các cửa ngõ lớn, chốt liên huyện thị trấn giáp ranh giữa Hà Nội với các tỉnh khác.
Người dân sẽ phải thực hiện việc khai báo y tế tại địa chỉ sứckhoẻdâncưquốcgia.gov.vn.
Vì vậy mà người dân cần phải chủ động khai báo trước khi đi qua các trạm chốt nhằm tiết kiệm thời gian lưu thông.
Và giảm ùn tắc.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Chuẩn Đức, sinh năm 1982, ngụ tại quận 5 để điều tra xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là đối tượng đã dùng xe gắn máy tông trọng thương một chiến sĩ cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó hơn 1 giờ rạng sáng ngày 21 tháng 8, Kha Chuẩn Đức điều khiển xe máy lưu thông trên đường Nguyễn Thị Thập hướng từ huyện Bình Chánh về quận 7.
Khi qua chốt kiểm dịch phòng chống Covid ở chân cầu Him Lam, quận 7, lực lượng làm nhiệm vụ tại đây tiến hành kiểm tra hành chính đối với Đức.
Tuy nhiên Đức không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy vượt chốt. Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và áp sát, yêu cầu đối tượng dừng xe hợp tác.
Lúc này Đức manh động dùng xe tông thẳng vào chiến sĩ Nguyễn Nhật Thành đang công tác tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp Hcm, khiến đồng chí Thành bị thương nặng ở đầu.
Đối tượng sau đó đã bị khống chế, đồng chí Thành được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đây là một đối tượng cộng cán từng có nhiều tiền án về các tội giết người, cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.